Thưa quý vị, trong những ngày gần đây, câu chuyện về hàng nghìn học sinh các thành phố lớn như Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh trượt trường công lập đã trở thành chủ đề nóng trên diễn đàn mạng xã hội.
Và hình ảnh rất nhiều phụ huynh thức trắng đêm xếp hàng nộp hồ sơ cho con vào các trường tư hay trường công lập tự chủ cũng đã thu hút sự chú ý của nhiều cư dân mạng.
Nhiều chia sẻ từ các phụ huynh cũng bày tỏ sự lo lắng khi cánh cửa vào trường tư thục cũng khép lại với các con khi không thể nộp hồ sơ nhập học.
Vâng ạ, những áp lực này phần nào đã dẫn đến những tác động tiêu cực đối với các em khi chỉ mới 16 tuổi.
Thế nhưng việc vào trường trung học phổ thông công lập có phải là lựa chọn duy nhất?
Khi hiện nay, hệ thống mạng lưới trường học đang phát triển rất đa dạng.
Bên cạnh các trường học như công lập, tư thục thì còn có trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên, các cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Vì vậy, nhiều ý kiến cư dân mạng cũng bày tỏ mong muốn gia đình và phụ huynh những lúc như vậy hãy tiếp tục đồng hành về tinh thần, giúp các em vượt qua được mặc cảm thi trượt cấp 3 và tạo cho các em một điểm tựa để đứng lên.
Ngay khi Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội công bố điểm thi lớp 10 của hơn 104.000 học sinh và điểm chuẩn các trường trung học phổ thông công lập, với 72.000 chỉ tiêu thì số học sinh trượt trường công lập là gần 32.
Vào ngày hôm qua, Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm cũng đã chính thức công bố điểm thi lớp 10.
Năm nay, thành phố có hơn 96.000 thí sinh đăng ký dự thi, trong khi chỉ tiêu khoảng 77.
Và như vậy, gần 19.000 em ở thành phố Hồ Chí Minh sẽ không có suất vào lớp 10 công lập.
Trên mạng xã hội là những dòng trạng thái khác nhau, là niềm vui, chúc mừng thành tích rực rỡ, nhưng cũng là những tiếc nuối bỏ lỡ.
Thời tôi học cấp 3 là cuối năm 1999, dân số Hà Nội chỉ khoảng hơn 1 triệu người, số trường phổ thông trung học vẫn là từng này.
Giờ đây sau hơn 20 năm, dân số Hà Nội đã gần 9 triệu người, trong khi số trường phổ thông trung học gần như không thay đổi, nên tỷ lệ cạnh tranh trở nên gắt gao như là điều không tránh được.
Chỉ vì thiếu trường công lập mà 8 điểm mỗi môn cũng phải học dân lập, tội các con quá.
Giờ thi cấp 2 lên cấp 3 khó gấp nhiều lần so với thi tốt nghiệp và xét tuyển đại học.
Vấn đề về việc Hà Nội có thiếu trường trung học phổ thông hay không lại tiếp tục làm nóng cộng đồng mạng.
Trả lời trên báo chí, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết, Hà Nội không thiếu chỗ học.
Hiện Hà Nội đang có chủ trương mỗi năm sẽ tăng 30 đến 35 trường học mới.
Thế nhưng thời điểm này vẫn có những áp lực đáng kể đối với một số gia đình.
Bởi nếu không đỗ vào trường công lập thì lựa chọn tiếp theo là học tại các trường tư thục.
Và để có thể nộp được hồ sơ, hàng nghìn phụ huynh đã phải xếp hàng dài từ nửa đêm.
Thủ đô không thiếu trường nhưng thiếu trường công.
Nếu không, tại sao 100 cháu học lớp 9 thì chỉ được 55 cháu vào lớp 10 công lập?
Có phải ai cũng đủ tiền cho các cháu học tư thục đâu.
Mỗi tháng đóng gần 8 triệu mà vẫn phải xếp hàng nộp.
Học hành càng ngày càng đắt đỏ và vất vả.
Bao giờ thì chúng ta mới hết cảnh xếp hàng từ khuya rồi giành chỗ, chen lấn tứ phía chỉ để giải quyết một vấn đề lẽ ra là hết sức bình thường như vậy?
Thật là buồn.
Nhiều ý kiến cư dân mạng đặt ra câu hỏi.
Vậy nếu đối với những thí sinh trượt lớp 10 công lập và không có suất ở trường dân lập thì sẽ chọn hướng đi nào?
Thực tế các em có thể lựa chọn theo học tại các trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên.
Các em được học nghề song song chương.
Trình văn hóa. Sau 3 năm vừa lấy bằng trung cấp, vừa tốt nghiệp trung học phổ thông.
Ngoài ra, nhiều trường nghề có chương trình 9 cộng.
Học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở có thể lấy bằng trung cấp sau 3 năm hoặc bằng cao đẳng sau 4 năm.
Chia sẻ trên mạng xã hội, đông đảo ý kiến cư dân mạng đều cho rằng cánh cửa này đóng lại nhưng cũng đồng nghĩa cánh cửa khác sẽ mở ra với các em.
Vấn đề là lựa chọn hình thức học tập và mục đích cuối cùng của mỗi con người là có một công việc cho tương lai.
Đồng thời, nhiều ý kiến cư dân mạng cũng bày tỏ, mỗi bậc làm cha, làm mẹ hãy luôn sát sao, đồng hành cùng con để vượt qua cú sốc tâm lý.
Vì kết quả không được như mong muốn, chính các em là người buồn nhất.
Thi vào lớp 10 chỉ là một ngưỡng trong cuộc đời và con đường phía trước của các em vẫn rất dài.
Do vậy nếu không thể vào lớp 10 công lập hay tư thục thì cũng không có gì phải lo lắng.
Các em rất cần người lớn chia sẻ, định hướng.
Việc cố gắng tìm nguyên nhân hay trách mắng chỉ khiến tình hình tệ hơn.
Bố mẹ phải giúp con vượt qua mặc cảm trượt cấp 3, gợi ra những hướng đi mới.
Dù các em học sinh chọn con đường học tập nào, hãy đặt kế hoạch tương lai dài hạn và xác định mục tiêu cụ thể.
Điều quan trọng là học từ kinh nghiệm trượt vào lớp 10 trường công và sử dụng nó làm động lực để phát triển và đạt được thành công trong tương lai.
Thi vào lớp 10 chỉ là một ngưỡng cửa trong cuộc đời.
Vì vậy nếu có không đỗ vào các trường công lập thì các em vẫn còn nhiều con đường khác để gặp gỡ thầy cô, bạn bè giỏi và thành công trên con đường học tập, sự nghiệp sau này.
Quý vị có chia sẻ gì về nội dung trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay? Hãy chia sẻ trên fanpage của truyền hình.